Điện Kremlin đã bác bỏ quyết định của Tòa án Hình sự Quốc tế ICC liên quan tới Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Và Ủy viên quyền trẻ em Maria Lvova-Belova, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết.
Moscow không công nhận thẩm quyền của ICC và coi các phán quyết của cơ quan này không có hiệu lực pháp lý.
Ngày 17 tháng 3, Tòa án Hình sự Quốc tế ICC đã phát lệnh bắt giữ Tổng thống Nga.
Và Ủy viên quyền trẻ em Maria Lvova Belova.
Liên quan vấn đề đưa trẻ em từ Ukraine sang Nga.
ICC cho rằng sự việc diễn ra trong thời điểm cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine bùng phát.
Nga đã phản đối quyết định trên, đồng thời nhấn mạnh Nga không phải là thành viên của quy chế Rome.
Về Tòa án Hình sự Quốc tế. Vì vậy, Moscow không có nghĩa vụ tuân thủ phán quyết của ICC.
Đề cập đến quyết định của ICC, Tổng thống Mỹ Joe Biden trong một tuyên bố vừa đưa ra cũng khẳng định.
Washington không công nhận Tòa án hình sự quốc tế.
ICC được thành lập theo quy chế Rome năm 1998. Hiện khoảng 45 quốc gia.
Không công nhận thẩm quyền của ICC, trong đó có Trung Quốc, Ấn Độ, Israel, Ả Rập Xê Út, Thổ Nhĩ Kỳ.